Nguyễn Đắc Huy, chú thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, được thuê vận chuyển 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Với tiền công là 2 triệu đồng vừa bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Cụ thể vào ngày 22 tháng 2 tại địa bàn thôn Ca Lu, xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị.
Tổ công tác tiến hành dừng và kiểm tra xe taxi biển kiểm soát 74A.
06879. Khi phát hiện lực lượng chức năng, đối tượng ngồi trong xe ô tô là Nguyễn Đắc Huy vứt hai gói ni lông ra khỏi xe.
Nhưng đã bị lực lượng chức năng khống chế. Tiến hành mở kiểm tra hai gói ni lông.
Lực lượng chức năng phát hiện bên trong chứa 12 viên nén màu hồng.
Bước đầu đối tượng Huy khai nhận các viên nén trên là ma túy tổng hợp.
Được hai người không rõ lai lịch thuê Huy vận chuyển với giá là 2 triệu đồng.
Tòa nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh tức 10 Tường.
Sinh năm 1969, 8 năm tù giam, cùng bốn bị cáo Phạm Thanh Sang, Hồ Tuấn Linh, Nguyễn Văn Lê.
Nguyễn Văn Minh.
Tất cả đều ngụ tại An Giang, mỗi bị cáo 4 năm tù giam.
Cùng với tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Tòa còn tuyên phạt bổ sung bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh 50 triệu đồng nộp vào ngân sách nhà nước.
Theo cáo trạng, bốn bị cáo Phạm Thanh Sang, Hồ Tuấn Linh, Nguyễn Văn Lê, Nguyễn Văn Minh.
Thường tham gia vận chuyển hàng hóa, tiền tệ cho Hạnh từ Campuchia về Việt Nam.
Và được trả tiền công từ 3 đến 4 triệu đồng một tháng.
Ngày 24 tháng 6 năm 2019, Hạnh chỉ đạo.
Bốn bị cáo trên qua Campuchia nhận 470.000 đô la Mỹ vận chuyển về Việt Nam.
Thì bị phát hiện.
Trong quá trình xét xử, bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh, Mười Tường không thừa nhận hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, căn cứ vào lời khai của các bị cáo khác và những người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Cơ quan điều tra có đủ căn cứ xác định bị cáo Hạnh là người chỉ đạo các bị cáo trên.
Vận chuyển trái phép số tiền 470.000 usd từ Campuchia về Việt Nam.
Để đối phó với lực lượng chức năng.
Một nhóm 9 đối tượng đã phân công người cảnh giới và lập nhóm WeChat để trao đổi.
Theo dõi trong quá trình vận chuyển hàng lậu.
Nhưng vẫn bị lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Trước đó, đối tượng Vũ Hoàng Nghĩa, trú tại phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Đã thuê Hoàng Văn Bảy và bảy đối tượng khác cùng chú tại huyện Tràng Định.
Vận chuyển 410 chai rượu cô nhác Hennessy và một số mặt hàng làm từ gỗ xưa.
Với tổng trị giá hơn 1,73 tỷ đồng bằng phương tiện bè qua biên giới Việt Trung.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Các đối tượng khai khi thực hiện chót lọt.
Sẽ được Nghĩa trả tiền công từ 300.000 đồng đến 500.000 đồng một người.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố đối với Vũ Hoàng Nghĩa về hành vi buôn lậu.
Và 8 đối tượng còn lại về hành vi vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Phát biểu tại hội nghị giao ban Bộ Công an tháng 2 và tổng kết cao điểm tấn công.
Chấn áp các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Công an các đơn vị địa phương phải chủ động tiếp tục tăng cường đẩy mạnh đấu tranh phòng chống.
Các loại tội phạm, triển khai các nhiệm vụ công tác công an trọng tâm của tháng 3.
Ngay từ thời điểm này. Song song đó phải đảm bảo làm tốt hiệu quả công tác phòng chống.
Dịch covid mười chín trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Sự hội nghị còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo các đơn vị trực thuộc bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Tháng 2 là thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Trong bối cảnh dịch bệnh vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp, song các yêu cầu công tác công an.
Đã đáp ứng các nhiệm vụ đề ra, trong đó đã thực hiện nghiêm túc hiệu quả cao điểm.
Theo mệnh lệnh chỉ đạo của Bộ trưởng, thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Tỷ lệ phạm pháp hình sự giảm 10,2% so với liền kề trước cao điểm.
Giảm 19,3% so với cùng kỳ Tết 2021.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 89.
Tỷ lệ điều tra án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng đạt 96,9%.
Giải quyết tốt những vấn đề nổi lên về tội phạm, nhất là ngăn chặn tội phạm tín dụng đen.
Cờ bạc, vũ khí vật liệu nổ.
Đã đấu tranh ngăn chặn hiệu quả tội phạm chiếm đoạt tài sản, mở rộng điều tra hàng trăm vụ phạm tội.
Nhiều vụ án lớn được tiếp tục phát hiện, điều tra liên quan đến phạm tội về kinh tế.
Tham nhũng, ngăn chặn thất thoát, thu hồi tài sản cho nhà nước hàng nghìn tỷ đồng.
Góp phần ổn định thị trường trong nước dịp Tết.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Những kết quả công tác công an đạt được trong tháng 2.
Cũng như đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đã góp phần bảo đảm cho người dân vui xuân đón Tết trong an ninh an toàn.
Nhiều công an các đơn vị địa phương đã chủ động có những cách làm sáng tạo.
Làm việc xuyên Tết, bảo đảm tiến độ công tác.
Để hoàn thành các nhiệm vụ trọng tâm trong tháng 3 cũng như quý 1 năm 2022.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu phải tập trung triển khai các đề án nhiệm vụ chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công an đẩy nhanh tiến độ xây dựng các đề án.
Và các văn bản quy phạm pháp luật theo chương trình đã đề ra với tinh thần quyết liệt.
Công an các đơn vị địa phương tiếp tục rà soát tình hình.
Phát hiện ngăn chặn kịp thời từ cơ sở.
Không để xảy ra phức tạp an ninh trật tự trên tất cả các lĩnh vực. Tổng kết kinh nghiệm rút ra từ cao điểm tấn công trấn áp tội phạm thì tiếp tục triển khai quyết liệt các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm, không được có tư tưởng xả hơi sau cao điểm tình hình phức tạp, rồi thực hiện tốt các cái phương.
Số 3 để đấu tranh tập trung giải quyết những vụ án tham ô tham nhũng của ban chỉ đạo và những cái vụ án mà vừa qua dư luận xã hội quan tâm, vụ Việt Á, rồi vụ tiêu cực, cục lãnh sự, những cái việc đó, và tiếp tục một số những cái vụ việc khác liên quan đến đất đai, đến tài chính ngân hàng. Chúng ta tiếp tục sẽ phải giải quyết những cái vấn đề này. Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị tập trung triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Trong đó, đến ngày 25 tháng 2 tới đây, Bộ Công an sẽ cấp mã số định danh điện tử cho công dân.
Tăng cường cao điểm tuyên truyền, kiểm tra phòng cháy chữa cháy.
cứu nạn cứu hộ, tiếp tục tăng cường xử lý các vi phạm.
Giao thông liên quan đến nồng độ cồn, ma túy.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền các hoạt động gương hình ảnh đẹp.
Về lực lượng công an nhân dân lan tỏa sâu rộng, tạo sự đồng thuận ủng hộ.
Các đơn vị theo chức năng nhiệm vụ được giao chủ động ra soát, đảm bảo tiến độ.
Trong bối cảnh diễn biến dịch phức tạp như hiện nay, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu không được chủ quan.
Lơ là, chủ động đảm bảo các phương án, điều kiện bảo đảm công tác phòng chống dịch trong toàn lực lượng.
Cũng như đáp ứng các yêu cầu về thích ứng linh hoạt, phục hồi phát triển kinh tế xã hội hiện nay.
Chiều nay tại Quảng Ninh, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an đã dự lễ công bố quyết định về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy.
Và công tác cán bộ của Trung tâm Huấn luyện Quốc gia về phòng chống khủng bố thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cùng dự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các cục chức năng Bộ Công an, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh.
Xuất phát từ yêu cầu nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Nhất là đối với tội phạm khủng bố, một trong những nhiệm vụ quan trọng đặt ra là cần tăng cường huấn luyện.
Nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ, khả năng cơ động chiến đấu trong điều kiện môi trường địa hình phức tạp.
Theo thực tế cho các lực lượng, nhất là đối với lực lượng chống khủng bố chuyên trách như cảnh sát cơ động.
đặc nhiệm, an ninh chống khủng bố để có thể chủ động triển khai nhằm khống chế.
Vô hiệu hóa âm mưu, thủ đoạn khủng bố trong mọi tình huống.
Trung tâm huấn luyện quốc gia về phòng chống khủng bố được đặt tại tỉnh Quảng Ninh.
Trung tâm có trách nhiệm tổ chức huấn luyện, bồi dưỡng về công tác phòng chống khủng bố.
Sẵn sàng ứng phó, giải quyết các tình huống khủng bố, phá hoại, bạo loạn vũ trang.
Đối tượng hình sự đặc biệt nguy hiểm, tham gia cứu nạn, cứu hộ, các tình huống cấp bách.
Và thực hiện nhiệm vụ khác theo chương trình, kế hoạch đã được lãnh đạo các cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Chúc mừng Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động được nhận quyết định thành lập thêm một đơn vị mới.
Để tăng cường sức chiến đấu. Bộ trưởng Tô Lâm cũng chúc Trung tâm Huấn luyện Quốc gia.
Về phòng chống khủng bố, luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đảng ủy và lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tiếp tục nâng cao năng lực.
Lãnh đạo toàn diện các mặt công tác của lực lượng cảnh sát cơ động.
Tập trung chỉ đạo Trung tâm Huấn luyện Quốc gia về phòng chống khủng bố và các đơn vị.
Có liên quan khẩn trương hoàn thiện các điều kiện còn thiếu về cơ sở vật chất, doanh trại.
Đội ngũ cán bộ chuyên môn để sớm ổn định tổ chức.
Đặc biệt cần coi trọng nỗ lực quyết tâm cao hơn nữa trong việc triển khai thực hiện chủ trương.
Định hướng và mục tiêu về xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động cách mạng chính quy tinh nhuệ.
Đến năm 2025 tiến thẳng lên hiện đại.
Tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an để sớm quyết định những nội dung cần thiết.
Để hoàn thiện Trung tâm huấn luyện quốc gia về phòng chống khủng bố đi vào hoạt động theo lộ trình.
Như triển khai xây dựng và tổ chức thực hiện giai đoạn 2 của dự án Trung tâm huấn luyện quốc gia.
Về phòng chống khủng bố theo lộ trình đã được phê duyệt, nhanh chóng kiện toàn tổ chức bộ máy.
Cơ cấu quân số, biên chế và công tác cán bộ của đơn vị, trung tâm nghiên cứu xây dựng.
Khung chương trình huấn luyện và chú trọng củng cố đội ngũ giáo viên, huấn luyện viên của trung tâm.
Các đồng chí cán bộ chủ chốt được điều động về Trung tâm Huấn luyện Quốc gia về phòng chống khủng bố.
Phải tiếp tục phát huy những phẩm chất tốt đẹp của người chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Ra sức phấn đấu, tu dưỡng, nâng cao trình độ chính trị, nghiệp vụ pháp luật, phát huy những kinh nghiệm về công tác đã có.
Tập trung học tập, rèn luyện, nhanh chóng làm quen với môi trường công tác mới để trung tâm đi vào hoạt động ổn định.
Cùng với các đơn vị khác thuộc Bộ Tư lệnh hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng với truyền thống của đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động sẽ từng bước xây dựng Trung tâm huấn luyện quốc gia về phòng chống khủng bố.
Trưởng thành, phát triển, vững mạnh, đảm bảo sẵn sàng chiến đấu cao, cơ động nhanh, đủ sức hoàn thành mọi nhiệm vụ.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Chiều nay tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học quốc tế.
Hợp tác quốc tế trong phòng chống khủng bố với sự tham gia của các nhà khoa học, nhà hoạt động thực tiễn trong nước và quốc tế.
Đại diện các cơ quan ngoại giao nước ngoài tại Việt Nam.
Hội thảo cũng có sự tham gia trực tuyến của đại diện nhiều cơ quan, tổ chức quốc tế có liên quan.
Đại diện Bộ Quốc phòng, Bộ Ngoại giao, các đơn vị trực thuộc các bộ, ban, ngành, trung ương và địa phương.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Trung tướng, Phó giáo sư Tiến sĩ Lê Văn Thắng, Giám đốc Học viện Công an Nhân dân, đồng chủ trì hội thảo.
Báo cáo đề dẫn hội thảo cho biết, khủng bố đã trở thành vấn đề nóng mang tính toàn cầu.
Đã và đang tác động tiêu cực, gây hậu quả nặng nề cho nhiều quốc gia trên thế giới.
Thực tế cho thấy, phòng chống khủng bố cần phải có sự nỗ lực chung của cả cộng đồng quốc tế.
Đặc biệt là sự hợp tác chặt chẽ của các nước trong khuôn khổ pháp lý đi đến sự thống nhất chung.
Tại hội thảo, các tham luận đã tập trung làm rõ những vấn đề cơ bản về phòng chống khủng bố.
Và sự hợp tác quốc tế trong lĩnh vực này, thực tiễn và kinh nghiệm hợp tác quốc tế trong phòng chống khủng bố.
Từ đó đưa ra những khuyến nghị, phương hướng, giải pháp cho Việt Nam trong phòng chống khủng bố.
Và nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế phòng chống khủng bố trong khu vực và thế giới.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị các đơn vị chức năng trên cơ sở kết quả của hội thảo.
Tiếp tục nghiên cứu, hoàn thiện các nội dung hợp tác quốc tế trong phòng chống tội phạm.
theo từng lĩnh vực chuyên đề, đồng thời nhấn mạnh.
Vận dụng kinh nghiệm thực tiễn của các quốc gia trên thế giới trong phòng chống khủng bố.
Phù hợp với đặc điểm tình hình của Việt Nam, nhất là trong tổ chức lực lượng.
Sử dụng các biện pháp ngăn chặn, giải quyết các vụ khủng bố.
Đồng thời tích cực rà soát, tham mưu xây dựng, hoàn thiện các quy định pháp.
Luật, bổ sung phát triển lý luận về phòng chống khủng bố, hợp tác quốc tế về phòng chống khủng bố.
Đối với các đại biểu quốc tế, đại diện cơ quan ngoại giao các nước tại Việt Nam.
Đại diện các bộ ban ngành trung ương của Việt Nam, Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn trong thời gian tới.
Tiếp tục nhận được sự quan tâm, ủng hộ, hỗ trợ, phối hợp chặt chẽ cho công tác phòng chống khủng bố.
Hợp tác quốc tế về phòng chống khủng bố nói riêng và công tác đảm bảo an ninh trật tự nói chung.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác đấu tranh chuyên án.
Của Cục Cảnh sát Hình sự giai đoạn 2011-2021.
Giai đoạn 2011-2021, Cục Cảnh sát Hình sự đã xác lập, đấu tranh, khám phá hàng trăm chuyên án.
Có tính chất rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng. Điển hình đã bắt giữ thành công chuyên án.
Mang bí số 615T triệt phá, bóc gỡ toàn bộ băng nhóm tội phạm nguy hiểm do Lê Văn Thọ.
tức Thọ Sứt cầm đầu.
Chuyên án 520S bắt khám xét khẩn cấp 19 đối tượng, thu giữ gần 1.500 hình dấu.
Con dấu giả của các ban ngành từ trung ương đến địa phương.
Chuyên án 221C đấu tranh khởi tố 12 đối tượng, giải cứu 5 trẻ sơ sinh.
Có được những thành công trên chính là sự nỗ lực, ý chí phấn đấu, thể hiện sự linh hoạt.
Sáng tạo trong áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tham gia thảo luận nhằm đánh giá khách quan, khoa học.
Toàn diện về tình hình, kết quả công tác xác lập, đấu tranh chuyên án của Cục Cảnh sát Hình sự.
Làm rõ được những ưu điểm, tồn tại, thiếu sót, nguyên nhân và rút ra bài học kinh nghiệm.
Trong công tác đấu tranh chuyên án, đồng thời tổng kết thực tiễn để bổ sung.
Hoàn thiện lý luận nghiệp vụ nói chung và lý luận công tác đấu tranh chuyên án.
Của lực lượng cảnh sát hình sự nói riêng.
Đặc biệt, trong thời gian tới, Cục Cảnh sát hình sự cũng như các đơn vị địa phương.
Đẩy mạnh xác lập các chuyên án lớn, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần hoàn thành mục tiêu phòng chống tội phạm và kéo giảm phạm pháp hình sự.
Qua công tác trinh sát vào hồi 9 h 45 phút sáng nay 23 tháng 2, tại địa bàn tổ 1 phường Bắc Sơn.
Thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình, tổ công tác của công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Kiểm tra phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 89C 88103 do Phạm Văn Hiếu.
Sinh năm 1996, trú tại phường Bạch Sam, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên điều khiển, vận chuyển 25.
Khẩu trang, 10.000 đôi găng tay y tế.
Quá trình kiểm tra, Hiếu không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đồng thời khai nhận số khẩu trang và găng tay trên là do Hiếu nhận vận chuyển thuê.
Từ tỉnh Hưng Yên về thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Công an tp Hồ Chí Minh hôm nay thông tin về kết quả xác minh bước đầu vụ việc.
Nguyễn Quốc Khiêm giả mạo sinh viên y dược và bác sĩ để làm việc tại khu cách ly.
Và điều trị COVID-19 ở quận 12.
Bước đầu xác định khoảng tháng 7 năm 2021, thời điểm dịch bệnh covid mười chín.
Đang bùng phát mạnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Quốc Khiêm sinh năm 1998, quê ở tỉnh Ninh Thuận, giả làm thẻ sinh viên.
Trường Đại học Y Dược Tp hcm để đăng ký làm tình nguyện viên.
Và sau đó giả danh bác sĩ điều trị tại khu cách ly tập trung điều trị người covid mười chín.
Ở trường Cao đẳng Điện lực tp hcm tại quận 12.
Lực lượng công an làm rõ Khiêm từng theo học trường cao đẳng chuyên ngành y sĩ đa khoa.
Niên khóa 2016-2018 đã nghỉ học, chưa tốt nghiệp.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục làm việc đối với cá nhân, tổ chức có liên quan.
Làm rõ động cơ, mục đích của đối tượng Nguyễn Quốc Khiêm.
Và củng cố hồ sơ, tài liệu để xử lý theo quy định của pháp luật.